Ngày 8 tháng 6 tới, ngày đầu tiên của đợt họp trực tiếp kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội sẽ tiến hành bấm nút phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA.
Và trước đó, thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành báo cáo tiếp thu giải trình sau phiên thảo luận toàn thể của Quốc hội về nội dung này.
Báo cáo nêu rõ, hầu hết các ý kiến của đại biểu Quốc hội đều bày tỏ nhất trí cao với tờ trình của Chủ tịch nước.
Báo cáo thuyết minh của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Tán thành việc Quốc hội phê chuẩn hiệp định. Báo cáo cũng đã nêu rõ 6 khuyến nghị lớn từ các đại biểu.
Việc phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư với Liên minh châu Âu sẽ đem lại cho Việt Nam nhiều lợi ích.
Thúc đẩy gia tăng thương mại hai chiều giữa hai bên, tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu và có tính bổ trợ lẫn nhau.
Tăng quy mô xuất khẩu một số ngành hàng thế mạnh của Việt Nam, nhất là hàng nông sản, thủy sản, may mặc.
Đồng thời, doanh nghiệp và người dân Việt Nam sẽ có điều kiện mua máy móc, thiết bị hiện đại với giá cả phải chăng.
Người dân Việt Nam sẽ được tiếp cận hàng hóa tiêu dùng chất lượng cao như nhóm hàng hóa mỹ phẩm được người Việt Nam ưa chuộng với giá cả thấp hơn.
Báo cáo tiếp thu cũng nêu 6 kiến nghị lớn từ các vị đại biểu.
Thứ nhất, chính phủ sớm ban hành chiến lược, kế hoạch chi tiết để triển khai hiệp định, tổ chức phổ biến.
Tuyên truyền kịp thời, sâu rộng trong hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Thứ hai, các bộ ngành liên quan phối hợp lãnh đạo các địa phương chọn lựa, xác định danh mục ngành hàng.
Các sản phẩm là thế mạnh của Việt Nam sớm tham gia vững chắc thị trường rộng lớn này.
Trước mắt, có biện pháp giữ, duy trì thị phần thị trường các nước Liên minh châu Âu trong điều kiện đại dịch COVID-19.
Đồng thời tận dụng tốt thành tựu của cách mạng công nghiệp 4.0, nền kinh tế số, trí tuệ nhân tạo.
Thứ ba, có chính sách hỗ trợ đào tạo nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Chính sách thúc đẩy chương trình phát triển vững chắc doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhất là sử dụng gói hỗ trợ kỹ thuật để nâng cao năng lực hội nhập và quản trị hiệu quả đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thứ tư, xây dựng chương trình tăng khả năng đối phó hiệu quả, hạn chế rủi ro thấp nhất với những diễn biến phát sinh phi truyền thống.
Nghiên cứu luật pháp nước sở tại để hạn chế vi phạm trong hoạt động thương mại.
Thứ năm, cung cấp đầy đủ, kịp thời bộ tài liệu hiệp định, các tài liệu hướng dẫn, phổ biến, tuyên truyền.
Các tài liệu hướng dẫn hiệp định cần thể hiện bằng ngôn ngữ phù hợp để dễ tiếp cận, dễ hiểu, dễ nhớ.
Thứ sáu, tổ chức bộ máy, đào tạo, tập huấn cho đội ngũ cán bộ của các cơ quan liên quan ở trung ương, địa phương.
Nhất là đội ngũ cán bộ trực tiếp hướng dẫn, tổ chức thực hiện, thường xuyên tổ chức rà soát và kiểm tra công tác triển khai thực hiện hiệp định trên thực tế.